Trưa nay ngày 27 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 76 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh 65 ca, Hưng Yên 8 ca, Bắc Giang 2 ca, Bắc Kạn 1 ca.
Có 71 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 13.641 ca được ghi nhận ở trong nước và 1.760 ca nhập cảnh.
Tin vui đó là có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ.
Có 12 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn, đó là Hòa Bình, Nam Định, Phú Thọ, Quảng Nam, Trà Vinh, Bắc Cạn, Gia Lai, An Giang, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Ngãi và Cần Thơ.
yên bái quảng trị thừa thiên huế tuyên quang sơn la ninh bình thanh hóa thái nguyên đắk lắc vĩnh phúc hải dương phú thọ quảng nam trà vinh đắk lắc vĩnh phúc hải dương phú thọ